Ban Tôn giáo Chính phủ, Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam và tỉnh Hậu Giang phối hợp tổ chức hội nghị.
Chuyên đề Phật giáo Nam Tông Khmer lần thứ bảy tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Hồ Chí Minh và miền Đông Nam Bộ với chủ đề Phật giáo Nam Tông Khmer ổn định và phát triển.
Hội nghị chuyên đề Phật giáo Nam Tông Khmer được tổ chức 2 năm một lần với mục đích hỗ trợ hoạt động.
Của các hệ phái phát triển đồng bộ trong ngôi nhà chung Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Qua đó, càng thấy sự quan tâm, giúp đỡ của Đảng và Nhà nước trong việc hỗ trợ, tạo điều kiện để giáo hội hoạt động ổn định và phát triển.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn đánh giá một cách toàn diện, khách quan những nội dung hỗ trợ hoạt động của Phật giáo Nam Tông Khmer.
Trong thời gian qua, đồng thời trao đổi kiến nghị, đề xuất nhiều giải pháp trong hoạt động hỗ trợ.
Đặc biệt là phát huy giá trị văn hóa tín ngưỡng truyền thống chùa Phật giáo Nam Tông Khmer trong điều kiện hiện nay.
Và chuẩn bị cho Đại hội Phật giáo toàn quốc lần thứ 8 diễn ra vào năm 2020.